Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh vừa quyết định giao cho vụ công nghiệp nặng là đơn vị chủ trì thuê công ty tư vấn nước ngoài để đánh giá nhìn nhận khách quan trong việc xây dựng quy hoạch của ngành thép.
Theo dự thảo quy hoạch hệ thống sản xuất thép đến năm 2025, định hướng đến năm 2035 mới được Bộ Công Thương phê duyệt, đơn vị tư vấn nước ngoài, ngoài có trách nhiệm làm rõ xu hướng phát triển ngành thép thế giới và khu vực.
Còn phải đánh giá khả năng cạnh tranh của ngành thép Việt Nam so với khu vực và trên thế giới, cũng như việc lựa chọn nhà thầu, công nghệ và đánh giá tác động về môi trường.
Thời gian hoàn thành dự thảo đề án là trong quý 2 năm 2017. So với dự thảo lần 1, ở dự thảo lần 2, Bộ Công Thương đã loại bỏ 12 dự án có quy mô nhỏ, hoạt động kém hiệu quả, chưa triển khai hoặc do địa phương đề xuất.
Trên cơ sở các ý kiến đóng góp, Bộ Công Thương sẽ hoàn thiện dự thảo lần 3 để báo cáo Thủ tướng Chính phủ xem xét, quyết định, hoàn thiện dự thảo quy hoạch ngành thép để trình Thủ tướng xem xét vào quý 4 năm 2017.